Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa đi kiểm tra làm việc với chính quyền các quận Gò Vấp và Bình Thạnh của thành phố Hồ Chí Minh về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao nỗ lực của cả hệ thống chính trị và sự chấp hành của người dân trong thời gian vừa qua trong khống chế dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, trước tình hình các ca nhiễm tăng và có xu hướng trẻ hóa, Phó Thủ tướng yêu cầu quận Bình Thạnh và quận Gò Vấp cần quan tâm đúng mức, đảm bảo an toàn, tránh lây nhiễm dịch bệnh tại một số cơ sở quan trọng như các bệnh viện lớn, tại các chợ truyền thống, cần xem xét lại vai trò của các tổ Covid cộng đồng.
Cùng với đó có kế hoạch chuẩn bị đủ trang thiết bị, vật tư để đảm bảo 4 tại chỗ khi dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Có tới 2 trên 3 năm học cấp 3 phải học những kỳ học đặc biệt, chịu.
Vì vừa học online vừa học trực tiếp do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Và ngày mai, hơn 1 triệu sĩ tử lớp 12 lại chuẩn bị bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đặc biệt chưa từng có trong lịch sử.
Hôm nay ngày 6 tháng 7, hơn 1 triệu sĩ tử 12 trong cả nước sẽ bắt đầu hoàn thiện các thủ tục để bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm học
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đợt 1 sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 7 tháng 7 và mùng 8 tháng 7 sắp tới.
Tại các vùng tâm dịch đặc biệt như tp hcm.
Sẽ không tổ chức khai mạc kỳ thi.
Việc hướng dẫn quy chế và kiểm tra thông tin thí sinh sẽ được thực hiện ngay tại phòng thi.
Trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 7 vừa qua, toàn bộ thí sinh, giám thị, thanh tra, nhân viên trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1 tại thành phố Hồ Chí Minh đều đã được lấy mẫu xét nghiệm với Covid-19.
Các thí sinh có kết quả âm tính mới được tham dự kỳ thi đợt 1 vào ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7 sắp tới.
Các thí sinh có kết quả nghi ngờ bắt buộc phải dự thi vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Tại Hà Nội sẽ có khoảng 101.000 thí sinh dự thi, chiếm 1/10 thí sinh dự thi trên khắp cả nước.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay diễn ra trong bối cảnh nhiều tỉnh thành phố đang có số ca mắc COVID-19 tăng đột biến.
Do đó, việc đảm bảo an toàn y tế cho các thí sinh, giám thị trông thi được coi là yếu tố kiên quyết hàng đầu.
Cả bộ máy chính trị của Thành phố Hồ Chí Minh đang làm việc hết công suất, không kể ngày đêm.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, địa bàn này đã có tới 6.900 ca mắc và Thành phố Hồ Chí Minh buộc phải lên kế hoạch đón trước tình huống.
Điều trị hiệu quả cho 5.000 ca bệnh nặng.
Hôm nay ngày 6 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong đợt dịch thứ tư bắt đầu này,
Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận hơn 6.900 trường hợp mắc COVID-19.
Hiện nay, năng lực xét nghiệm nhanh kháng nguyên của Thành phố Hồ Chí Minh có thể đạt được 150.000 cho đến 200.000 mẫu trên một ngày.
Nên ngành y tế cần cân nhắc, xác định rõ trường hợp nào.
Khu vực nào sử dụng xét nghiệm nhanh, PCR mẫu gộp hoặc PCR mẫu đơn để đạt hiệu quả cao trong truy tìm F0 tiềm ẩn trong cộng đồng.
Trước tình hình số ca dương tính tăng kéo theo các trường hợp nặng cần hồi sức tích cực cũng tăng.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng xây dựng kế hoạch ứng phó COVID-19 với 500 trường hợp nặng.
Song song với kế hoạch tăng giường bệnh điều trị COVID-19 theo kịch bản 10.000 cho đến 15.000 trường hợp mắc.
Các bệnh viện được phân công tiếp nhận điều trị COVID-19 cũng rà soát lại các nguồn nhân lực như cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư tiêu hao.
Để sẵn sàng tăng số giường cần hồi sức cấp cứu của mỗi đơn vị theo kế hoạch.
Sau nới lỏng một số dịch vụ và kiểm soát chặt các hoạt động đông người tại Hà Nội.
Nhiều người đã an tâm hơn với dịch Covid-19 trên địa bàn.
Nhưng quả thực chỉ khi thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng đẩy lùi hoàn toàn dịch bệnh thì tai họa mới không diễn ra.
Sáng ngày hôm nay, CDC Hà Nội đã có.
Báo cáo mới về chùm ca bệnh ghi nhận tại Mỹ Đức, khu công nghiệp Bắc Thăng Long và quận Hoàng Mai.
Trong 2 ngày qua, Hà Nội đã ghi nhận 10 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 4 trường hợp tại công ty trách nhiệm hữu hạn SEI tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Ngày 6 tháng 7, CDC Hà Nội đã ghi nhận thêm một số trường hợp mắc COVID-19 tại quận Hoàng Mai.
Bệnh nhân PHG là nam, sống tại địa bàn quận Hoàng Mai.
Bệnh nhân là F1 lái xe taxi chở 4 bệnh nhân Thanh Hóa dương tính vào chuyến bay VN286 ngày 3 tháng 7 2021 từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Năm trường hợp khác được ghi nhận tại huyện Mỹ Đức.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tiến hành thiết lập các điểm phong tỏa liên quan đến ổ dịch gồm khu vực nhà bệnh nhân sơ bộ có 38 người.
Và phòng khám Đa khoa An Mỹ để điều tra, tiếp xúc người liên quan.
Các hoạt động kinh doanh buôn bán tiếp tục được giám sát chặt chẽ nhằm giảm thiểu tối đa nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Trong cộng đồng tại Hà Nội.
Đóng góp vì mục tiêu chung khi đất nước cần không còn là khẩu hiệu mà đã biến thành hành động dễ nhận thấy trong xã hội những ngày qua.
Những tấm lòng hảo tâm, những việc làm thiện nguyện của các tổ chức cá nhân trên cả nước không thể kể hết trong cuộc chiến đẩy lùi dịch Covid-19.
Chỉ biết rằng những hành động này đang ngày càng lan tỏa trên mọi miền Tổ quốc.
Trước tình hình cấp bách tại Bình Dương, hôm nay mùng 6 tháng 7, 350 cán bộ sinh viên có kinh nghiệm của trường Đại học Y Hà Nội.
Đã lên đường vào Bình Dương để chi viện chống.
Giảng viên chuyên ngành hồi sức cấp cứu, nội khoa, nhi khoa, kỹ thuật y học, điều dưỡng.
Sinh viên năm cuối thuộc các hệ bác sĩ, y khoa, cử nhân điều dưỡng, y tế công cộng, y học cổ truyền, dịch tễ, truy vết.
Lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 1 triệu dân ở 3 thành phố, 2 thị xã của Bình Dương, tham gia điều trị cho bệnh nhân tại Bình Dương.
Bình Dương hiện là tỉnh có số ca mắc COVID-19 xếp thứ hai ở khu vực phía Nam với 766 ca mắc COVID-19.
Tính tới tối ngày 5 tháng 7.
Trường Đại học Y Hà Nội sẽ tiếp tục đào tạo, tập huấn thêm 400 sinh viên để sẵn sàng lên đường khi có yêu cầu. Hơn 80.
Bệnh nhân Covid-19 ở Bắc Giang đã khỏi bệnh là thông tin vô cùng đáng vui mừng.
Bởi vùng từng bị xem là tâm dịch lớn nhất miền Bắc đã thoát dần khỏi tâm điểm của dịch bệnh để trở về với nhịp sống bình thường mới.
Ngày 6 tháng 7, theo thông tin mới nhất từ lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Bắc Giang.
Tới thời điểm hiện tại, địa phương này đã có 81,5%
Bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh được xuất viện, số còn lại được chuyển về các bệnh viện dã chiến để thuận tiện cho việc theo dõi điều trị.
Do có số lượng bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh liên tục tăng, Bắc Giang đã cho thu gọn 6 cơ sở điều trị để trở lại hoạt động thông thường.
Hiện toàn tỉnh còn 12 cơ sở điều trị COVID-19 với hơn 1.100 bệnh nhân.
Cùng ngày, Hà Tĩnh cũng đã công bố 10 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Hà Tĩnh hiện đang điều trị cho 71 bệnh nhân, trong đó 32 người tại Bệnh viện Đa khoa.
Khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo và 39 bệnh nhân khác đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Kỳ Anh.
Hiện nay, năng lực điều trị của các cơ sở điều trị COVID-19 trên cả nước đã cơ bản đáp ứng được nhu cầu điều trị của bệnh nhân.
Giảm áp lực cho các cơ sở y tế tuyến đầu.
Để chuẩn bị cho việc thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Nhiều đơn vị doanh nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất 3 giải pháp công nghệ nhằm giám sát người được cách ly.
Đây là những giải pháp nhằm đảm bảo an toàn lần đầu tiên được triển khai.
Trong cuộc chiến chống dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh vừa có đề xuất 3 giải pháp công nghệ thông tin.
Để có thể áp dụng trong công tác quản lý, giám sát, cách ly tại nhà các ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn.
Giải pháp thứ nhất là hệ thống VHD với thiết bị chủ đạo là điện thoại di động thông minh.
Đây là giải pháp được Bộ Y tế chọn triển khai thí điểm cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Giải pháp thứ hai là Stay Home, tức là sử dụng gồm điện thoại di động và vòng đeo tay.
Với chức năng tăng cường giám sát và đo thân nhiệt.
Giải pháp cuối cùng là sử dụng vòng đeo tay tích hợp với SIM điện thoại.
Đây là giải pháp được Bộ Y tế chọn thí điểm bởi có các ưu điểm quản lý tổng thể.
Tích hợp nhiều chức năng khác như khai báo y tế, quản lý nhập cảnh, phản ánh y tế, v.v.
Những ngày qua, trên mạng xã hội xuất hiện các thông tin thất thiệt.
Thiếu kiểm chứng với nội dung chia rẽ tinh thần đoàn kết dân tộc.
Bỏ qua những tranh cãi vô cảm trên mạng xã hội trong cuộc chiến chống Covid-19 ngoài đời thực.
Hàng trăm nghìn y bác sĩ, cán bộ công an, bộ đội vẫn đang miệt mài với sứ mệnh được giao phó.
Dù sự cống hiến của mỗi người là khác nhau.
Đó có thể là sự nỗ lực không ngừng nghỉ trong từng giờ cấp cứu bệnh nhân nặng với Covid-19 ở Bắc Giang.
Là những đêm nằm trời chiếu đất của cán bộ trực chốt giữa cái nắng đỏ lửa của các tỉnh miền Trung.
Là cường độ làm việc xuyên thời gian, xuyên cảm xúc của đội ngũ tuyến đầu tại.
Thành phố Hồ Chí Minh là nỗi nhớ mẹ khi lần đầu tiên xa nhà của những sinh viên Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Trên giải đất hình chữ S, đâu đâu ta cũng thấy tinh thần đùm bọc dân tộc tỏa lan.
Từ Quảng Bình với cá biển, tép khô, gói ân tình vào Sài Gòn.
Đến bà con Hà Nội cũng hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho bà con từ các vùng tâm dịch.
Vốn dĩ, lớn lao và bình dị đều là những khái niệm.
Chỉ biết rằng trước Covid-19, mọi sự hy sinh và cống hiến thực tâm đều ngang bằng.
Xin hãy bớt phán xét, nói nhiều hơn đến những lời cảm ơn và hy vọng.
Bởi đoàn kết là vũ khí mạnh mẽ nhất cho người Việt.
Cho cuộc chiến mà lằn ranh giữa sự sống và cái chết mới là điều quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin Covid-19 247 của chúng tôi ngày hôm nay. Quý vị và các bạn hãy